Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức lễ tiếp nhận bản thảo Bộ Lịch sử Việt Nam qua các thời kỳ.
Bản thảo có sự tham gia đóng góp của trên 300 chuyên gia hàng đầu về lịch sử Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tham dự buổi lễ.
Trong 5 năm qua, đề án nghiên cứu biên soạn Bộ Lịch sử Việt Nam được xây dựng nhằm nghiên cứu.
Biên soạn Bộ Lịch sử Việt Nam 25 tập thông sử, trong đó có 13 tập lịch sử Việt Nam thời kỳ cổ trung đại.
Hai tập thời kỳ cận hiện đại và 5 tập biên sự kiện lịch sử.
Theo đó, mỗi tập được coi là một đề tài khoa học cấp quốc gia, được xác định là bộ quốc sử mang tính quốc gia chính thống.
Quán triệt, thể hiện được quan điểm của Đảng và tư tưởng Hồ Chí Minh về lịch sử dân tộc.
Với sự tham gia đóng góp của trên 300 chuyên gia hàng đầu về lịch sử Việt Nam.
Tư liệu sử dụng và chú thích trong bộ quốc sử được truy đến tư liệu gốc.
Bảo đảm tính khách quan, trung thực, tôn trọng sự thật lịch sử.